Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện giải ngân vốn đầu tư công đạt hơn 34% kế hoạch.
Tỷ lệ đạt cao hơn so với cùng kỳ.
Trên cơ sở đó, thành phố đã tập trung chỉ đạo các giải pháp đẩy nhanh hơn nữa.
Tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, phấn đấu đến giữa tháng 10 đạt 80% kế hoạch.
Thành phố đề ra một số giải pháp cụ thể như tăng cường vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu.
Xem việc thúc đẩy giải ngân kế hoạch đầu tư công là nhiệm vụ chính trị trọng tâm của năm 2020.
Lập danh mục dự án trọng điểm, phân công lãnh đạo chịu trách nhiệm theo dõi tiến độ.
Đôn đốc, kịp thời tháo gỡ khó khăn cho từng trường hợp cụ thể.
Thanh toán cho các dự án khi có đủ điều kiện giải ngân trong thời hạn 4 ngày làm việc.
Đến ngày 31 tháng 7, giải ngân đạt từ 60% đến 70%, đến ngày 15 tháng 10 đạt 80%.
Các sở ngành địa phương rà soát các quy định liên quan đến xây dựng.
Các thủ tục về thẩm định, phê duyệt thiết kế, dự toán.
Theo hướng đẩy mạnh phân cấp, rút ngắn thời gian.
Thủ tục nhằm nâng cao hiệu quả sử dụng vốn đầu tư công.
Góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế.
Đến nay, thành phố đã giải ngân được 14.297 tỷ đồng trên 41.691 tỷ đồng kế hoạch vốn đã giao.